Theo thông tin trên cổng tiêm chủng vaccine COVID-19 cập nhật đến 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Thì cả nước đã có hơn 16,7 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Riêng tại Hà Nội, trưa nay ghi nhận thêm 21 ca dương tính, trong đó có 9 ca tại cộng đồng.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quyết định tiếp tục thực hiện.
Tạm dừng mọi hoạt động trên địa bàn thành phố đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Từ 8 giờ ngày 23 tháng 8 đến 8 giờ ngày 26 tháng 8, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tạm dừng mọi hoạt động.
Người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Trong thời gian này, thành phố cho phép những người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa.
Thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ.
Được giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Với điều kiện hàng hóa là lương thực, thực phẩm, hàng thiết yếu từ các đơn vị được phép hoạt động.
Các shipper phải được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Có giấy xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 định kỳ 3 ngày một lần.
Bảo đảm nghiêm các quy định phòng chống dịch, có thể nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Sở Y tế sẽ có kế hoạch xét nghiệm COVID-19 phù hợp với từng khu vực.
Và Sở Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện các phương án để bảo đảm lương thực, thực phẩm cho người dân.
Không để các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Đặc biệt là trong thời điểm thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Đây là mục tiêu xuyên suốt của Công an thành phố kể từ thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Vừa qua, nhiều vụ phạm tội cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp, buôn lậu.
Với những phương thức thủ đoạn manh động, liều lĩnh gây bức xúc trong dư luận.
Đã bị lực lượng công an các đơn vị công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Dù trong điều kiện phá án gặp rất nhiều khó khăn do dịch bệnh.
Đem theo đồ nghề là kìm thủy lực và van phá khóa, đang chuẩn bị đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản.
Nhưng đã bị lực lượng công an kịp thời phát hiện bắt giữ.
Nhóm đối tượng này đã ra tay cướp tài sản của người dân đi chợ sớm tại địa bàn huyện Chương Mỹ.
Còn đây là các đối tượng đã thực hiện vụ cướp xe máy của một nữ công nhân vệ sinh gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Với các loại hung khí nguy hiểm, dao, kiếm và cả bom xăng.
Các đối tượng thanh thiếu niên này đã bất chấp lệnh giãn cách xã hội, kéo nhau đi trả thù mâu thuẫn cá nhân.
Với sự vào cuộc khẩn trương nghiêm túc, Công an Hà Nội đã kịp thời ngăn chặn, đấu tranh và trấn áp các nhóm đối tượng tội phạm này.
Lực lượng hình sự công an quận đã có một số biện pháp là lồng ghép vào cái việc mà các chốt tuần tra.
Và các tổ tuần tra của công an quận thì kiểm tra việc giãn cách người dân đi ra ngoài.
Thông qua cái việc đấy thì sẽ lồng ghép vào cái việc kiểm tra các đối tượng mà có dấu hiệu vi phạm.
Hình sự như mang vũ khí hung khí đi trên đường hoặc là các đối tượng mà có tiền án hình sự xác định nhân thân.
Rồi là việc mà mục đích ra ngoài thì để kiểm tra và cũng phòng ngừa đấu tranh những việc gây vụ án nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Hàng nghìn que test COVID không rõ nguồn gốc, khẩu trang bị làm giả nhãn hiệu.
Hơn 1.000 thiết bị y tế là các dụng cụ hỗ trợ máy thở không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng đã bị công an huyện Hoài Đức phát hiện thu giữ.
Thủ đoạn của các đối tượng đều lợi dụng hình thức vận chuyển.
Luồng xanh trong thời điểm các địa phương thực hiện giãn cách xã hội để vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Nhưng thủ đoạn tinh vi này cũng đã bị lực lượng công an Hà Nội kịp thời phát hiện, đấu tranh và ngăn chặn.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi nắm được liên quan đến một số đối tượng có hành vi.
Là mua các cái hàng hóa không nguồn gốc xuất xứ hoặc xuất xứ ở nước ngoài.
Rồi sau đó thì mang đi để tiêu thụ ở những cái nơi vùng dịch để trục lợi.
Chỉ ở đây thì cái hàng hóa, nhiều hàng hóa.
Là không nguồn gốc xứ, không có rõ ràng, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân.
Đội cảnh sát kinh tế ma túy từ khi mà thực hiện cái giãn cách xã hội.
Chúng tôi luôn trực 100% quân số đảm bảo cái việc phòng chống dịch.
Cũng như là thực hiện đấu tranh với tội phạm.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là khi thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Các loại tội phạm vẫn lợi dụng hoạt động với nhiều chiêu trò và phương thức thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, Công an thành phố Hà Nội.
Đã chủ động phân công cán bộ chiến sĩ vừa tham gia phòng chống dịch.
Vừa tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý đối tượng.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Trước tình hình diễn biến rất phức tạp của dịch bệnh.
Thì là ban chỉ huy công an huyện là có cái thống nhất và chỉ đạo trực tiếp.
Các đội nghiệp vụ công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Và tăng cường các biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình di biến động của các đối tượng.
Đặc biệt là các đối tượng có biểu hiện về ma túy.
Các đối tượng mà có tiền án tiền sự.
Liên quan đến các tội trộm cắp, cướp giật, cố ý gây thương tích trên địa bàn.
Để gọi hỏi răn đe cũng như là áp dụng cái biện pháp là.
Ngăn chặn ngay từ trong trứng nước, không để cái tội phạm.
Các đối tượng này có thể thực hiện hành vi phạm tội.
Với những kết quả đã đạt được trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong thời gian Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Đã thể hiện tinh thần đấu tranh quyết liệt với tội phạm.
Trong mọi hoàn cảnh, mọi tình huống của lực lượng công an thành phố.
Xứng đáng với vai trò là lá chắn trong phòng chống dịch bệnh.
Là thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội cho nhân dân thủ đô.
Một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp Hcm triệt xóa.
Xuất phát từ nhu cầu về việc sử dụng các loại thuốc phòng bệnh, chữa bệnh.
Liên quan đến hô hấp, đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa, chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao.
Các đối tượng đã lợi dụng để thu lợi bất chính.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận chở một thùng các tông chứa 150 hộp thuốc.
Điều trị covid mười chín hiệu Tepin Codeine. Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả.
Do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3.000 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không có nguồn gốc xuất xứ.
Tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10.
Do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười chín, 460 hộp thuốc tân dược hiệu Sambutan.
Hộp Eferagan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, viên sông mũi không có hóa đơn chứng tử.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an trên cả nước đã đấu tranh triệt xóa rất nhiều sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Binary Option gọi tắt là BO trên không gian mạng.
Có dấu hiệu tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người tham gia.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận nên những đối tượng đứng sau của những sàn huy động vốn trái phép này.
luôn biến thành một bộ test nhanh covid mười chín bốn trăm sáu mươi hộp thuốc tân dược hiệu sambutan

Tại một tòa trung cư thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, lúc 6 giờ sáng.
Mươi chiến sĩ công an thành phố Hải Phòng chia thành 7 mũi tấn công, vây gọn và đột kích ổ nhóm.
Chuyên thành lập cái gọi là các sàn giao dịch ngoại hối, forex, tiền ảo.
Tại hiện trường, hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thế Dương và Nguyễn Văn Quyền đã bị bắt.
Gần 100 đối tượng giúp sức đã bị khống chế.
Nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động lừa đảo theo mô hình đa cấp đã bị thu giữ.
Các cái dữ liệu mà chúng tôi thu thập được là những cái dữ liệu điện tử.
Mà dữ liệu điện tử thì nó tồn tại.
Nếu không thu thập, không có biện pháp, không có cách thức và không có sự nhanh chóng.
Thì cái dữ liệu điện tử nó không tồn tại.
Sau này truy vết vô cùng khó.
Các đối tượng đông, chúng tôi cần phải một cái lực lượng mạnh.
Còn đây là nhóm đối tượng đã lập ra cái gọi là.
Sàn giao dịch vàng ngoại tệ trái phép rforex com.
Chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của người tham gia.
Mà Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ đồng loạt triển khai tại 11 tỉnh thành phố.
Triệt phá thành công.
Đối tượng khai nhận nhóm này đã tổ chức xây dựng, quản trị.
Và điều hành 4 sàn giao dịch vàng, tiền ảo, ngoại tệ trái phép.
Các sàn giao dịch này đều được kết nối với ứng dụng MetaTrader 5.
Phần mềm cho phép mọi người giao dịch trực tuyến trên thị trường ngoại hối.
Chứng khoán, hàng hóa và rất nhiều thị trường tài chính khác.
Để lôi kéo gần 12.000 người tham gia đến từ 27 quốc gia khác nhau.
Người tổ chức ra cuộc chơi thì người ta sẽ can thiệp vào cái lệnh đánh của người chơi.
Muốn cho ai thắng thì người đấy được thắng, còn muốn cho ai thua thì người ấy thua.
Đảm bảo để không để đối tượng là kịp thời trốn, thế rồi là chống đối, thế rồi là xóa hết.
các sàn giao dịch này đều được kết nối với ứng dụng metatraderpi
các sàn giao dịch này đều được kết nối với ứng dụng metatraderpi
Của người chơi nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư tham gia vào các sản giao dịch nêu trên.
Hiện nay có thể nói là hoạt động của các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân nó diễn ra rất là phức tạp.
Và hầu hết ở trên địa bàn toàn quốc đều đã xuất hiện những cái vụ việc.
Mà người dân đến các cơ quan chức năng, đặc biệt là cơ quan công an.
Để tố cáo về việc mình bị chiếm đoạt tài sản.
Thông qua cái việc mà bị kêu gọi thu hút đầu tư vào cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Và có rất nhiều trường hợp thì cái số tiền thiệt hại của người dân lên đến hàng tỷ đồng.
Các sàn giao dịch này lấy tiền của người tham gia sau để trả lãi suất và hoa hồng cho người tham gia trước.
Khi huy động được số tiền đủ lớn, các đối tượng sẽ ngừng chi trả lãi cho người tham gia.
Đồng thời đánh sập hệ thống và bỏ trốn cùng số tiền đã huy động được.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đánh giá.
Các sàn giao dịch và trang thương mại điện tử đã bị lực lượng công an đấu tranh triệt xóa.
Mặc dù tên gọi khác nhau nhưng đều có đặc điểm chung dễ nhận biết.
Đó là không có địa chỉ trụ sở hay là người đứng đầu cụ thể.
Và cũng không kinh doanh các sản phẩm mà hình thức đầu tư tài chính giao dịch.
Đó là người mua sẽ đưa ra dự đoán xu hướng tăng hoặc là giảm của các loại tài sản.
Như hàng hóa, tiền tệ, các cổ phiếu hay chỉ số tại thời điểm dự đoán.
Có nghĩa là không kinh doanh các giá trị thực mà lấy cái ảo để dụ lừa nhà đầu tư.
Lấy tài sản thật là tiền để đầu tư cái ảo.
Do đó, tính rủi ro là rất cao.
Mua bán, lên xuống hay xanh đỏ.
Đó là các lệnh dự đoán về các cặp tiền điện tử trong cái gọi là sàn ngoại hối Hit Option.
Mươi giây là thời gian lựa chọn của người tham gia.
Để có cơ hội nhận về 95% tiền đặt cược.
Chơi là chắc thắng.
Nếu không thắng sẽ được trả lại tiền.
Sức hấp dẫn từ lời mời, lãi suất cao khó cưỡng đã thôi thúc hàng nghìn người tham gia.
Nhưng kết quả giờ đây, toàn bộ số tiền có nguy cơ mất trắng.
Em tham gia vào 12.000 đô trên sàn.
Ba tháng đầu.
Vẫn còn lãi đều.
Nhưng mà đến tháng thứ tư thì không rút ra được nữa.
Sau khi bị bắt.
Nhóm cầm đầu Hit Option đã khai nhận.
Đây chỉ là chiêu trò lừa đảo.
Các đối tượng đã lập ra một website.
Được mô phỏng giống với các sàn quốc tế.
Cái lựa chọn là tăng hoặc giảm.
Là đã có thể tham gia đầu tư.
Thì đây là cái mà chúng ta dễ nhận diện nhất.
Nó là cái hình thức sàn chọn nhị phân.
Thế các cái sản phẩm mà để lựa chọn.
Họ đặt vào cái lựa chọn tăng hay giảm.
Thì có thể là các loại ngoại hối.
Thông thường là các đối tượng sử dụng là các loại ngoại hối.
Các cái mã chứng khoán.
Hoặc là các cái thậm chí là có cả.
Những cái sản phẩm như là.
Nguyên liệu nông sản như hạt điều, cà phê, v v.
Cái thứ ba nữa là.
Đặc điểm chung của các cái sàn này.
Thì họ sử dụng cái mô hình.
Kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Để kêu gọi nhà đầu tư tham gia vào.
Để hưởng hoa hồng.
Chính vì cái việc là kêu gọi sử dụng cái mô hình đa cấp.
Cho nên là cái việc.
Rất nhiều cái người.
Đã tham gia rồi.
Tiếp tục lôi kéo.
Rồi kêu gọi người thân trong gia đình.
Hoặc bạn bè tham gia đầu tư.
Với mục đích bản chất để hưởng hoa hồng.
Cho nên là những cái mô hình này.
Thường là phình to rất nhanh.
Theo Thiếu tá Triệu Mạnh Hùng.
Các sàn Wefinex, Radembo, Bitono.
Đã bị triệt xóa.
Hay quảng cáo cái gọi là công nghệ robot tự động.
Có khả năng đoán.
Đúng các lệnh để tạo ra lợi nhuận.
Từ 15 đến 30% mỗi tháng.
Bản chất là không có thật.
Các đối tượng tự vẽ ra.
Với những lời giới thiệu mỹ miều.
Ứng dụng thuật toán ma trận thông minh.
Vận hành theo công nghệ blockchain.
Để đánh lừa người chơi.
Thu hút các đối tượng người tham gia mới.
Từ các vùng nông thôn, người lớn tuổi.
Người không biết về công nghệ tài chính.
Chúng còn tạo ra một đội ngũ chim mồi.
Gọi là đội ngũ chuyên gia đọc lệnh.
Thường xuyên đăng ảnh nhận lãi khủng.
Mua nhà, được xe, ăn chơi sang chảnh.
Thì cũng là những sinh viên nghèo.
Người lao động phổ thông không bằng cấp.
Chúng ta có thể dự báo trong thời gian tới.
Khi mà các cái kênh đầu tư về mặt tài chính là.
Sẽ tương đối khó khăn.
Do cái ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Thì các đối tượng sẽ tiếp tục hoạt động.
Để lôi kéo nhà đầu tư tham gia.
Vào cái loại hình sàn giao dịch.
Quyền chọn nhị phân này.
Với những cái lời giới thiệu là gì?
Lợi nhuận rất cao.
Cam kết lợi nhuận hàng năm.
Thậm chí cam kết lợi nhuận.
Đến vài chục phần trăm một năm.
Trả hoa hồng rất cao.
Khi mà kêu gọi được nhà đầu tư tham gia vào.
Và hình thức đầu tư kinh doanh rất dễ dàng.
Chỉ cần chọn tăng hay giảm.
Để lôi kéo, để đánh vào lòng tham.
Lôi kéo nhà đầu tư tham gia vào các giao dịch.
Quyền chọn nhị phân.
Hiện nay, lợi dụng việc giãn cách do dịch bệnh.
Nhiều ứng dụng và website đang chạy quảng cáo.
Để lôi kéo người dân tham gia vào sàn giao dịch.
Quyền chọn nhị phân.
Và giới thiệu là sản phẩm của công nghệ tài chính nước ngoài.
Gắn mác ứng dụng công nghệ blockchain.
Trong cuộc cách mạng 4.
Nhằm cố tình làm cho nhà đầu tư lầm tưởng.
Các sàn này đã được cấp phép tại Việt Nam.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Cần cảnh giác không để bị các đối tượng lôi kéo rụ rỗ.
Bởi dù hoạt động dưới nhiều tên gọi mỹ miều.
Nhưng những trang này.
Sau khi chiếm đoạt tiền của người tham gia.
Thì các đối tượng cầm đầu.
Sẽ nhanh chóng đánh sập sàn đang hoạt động.
Để thành lập sàn mới tương tự nhưng khác tên.
Lẩn trốn và tiếp tục lừa đảo.
Trong buổi họp báo vừa diễn ra trong chiều nay.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh một lần nữa khẳng định.
Không thực hiện tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh.
Khuyến nghị người dân bình tĩnh.
Và sẽ đảm bảo đầy đủ lương thực thực phẩm cho người dân.
Đồng thời siết chặt giãn cách xã hội.
Để thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Kể từ ngày 23 tháng 8 tới.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm Phạm Đức Hải khẳng định.
Việc ban hành tình trạng khẩn cấp.
Về dịch bệnh phải do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Tp hcm đã ra văn bản số.
Ký ngày 20 tháng 8.
và văn bản hai nghìn bảy trăm chín mươi sáu
Để quy định rõ hơn.
Về các đối tượng được di chuyển trên địa bàn.
Các nhóm đối tượng được phép lưu thông thì vẫn thực hiện theo.
Văn 2.

Bắt buộc phải có giấy đi đường.
Lực lượng giao hàng.
Sử dụng ứng dụng công nghệ gọi là shipper đó thì tạm ngưng hoạt.
Để đẩy mạnh mục tiêu.
Giải phóng vùng xanh.
Chuyển hóa.
Vùng đỏ.
Và vùng cam.
Ngành y tế thành phố cho biết.
Đến ngày 24 tháng 8.
Sẽ hoàn thành 150 trạm y tế lưu động.
Để hỗ trợ người F điều trị tại nhà.
Và sau 24 tháng 8.
Sẽ có thêm 250 trạm y tế di động.
Hiện đã có hơn 75% dân số.
Đã hoàn thành tiêm mũi một.
Tuy nhiên, thành phố đang hướng đến độ phủ vaccine.
Đối với toàn bộ người dân.
Đang cư trú trên địa bàn.
Không kể là tạm trú hay thường trú.
Về vấn đề cung ứng lương thực thực phẩm.
Thành phố cam kết.
Thực hiện 2 triệu gói hỗ trợ.
Và hơn thế nữa.
Gồm các mặt hàng thiết yếu.
Để đảm bảo một phần dinh dưỡng cho bà con.
Thì việc cung ứng của người dân.
Hiện nay là nếu ở trong cái vùng đỏ.
Và vùng cam.
Thì mình sẽ hỗ trợ trực tiếp cho người dân.
Có thể là mình sẽ người dân không có đi ra.
chắc chắn là người dân sẽ không bị siêu thị
Đi chợ nữa.
Mình sẽ cung ứng thì cái lực lượng.
Cùng với cái đội mà xe bán hàng lưu động.
Sẽ xuống để hỗ trợ.
Người dân không ra mua hàng lưu động.
Mà lực lượng đi chợ giùm.
Sẽ mua ở từ cái vườn này. Mình.
Thì đảm bảo chắc chắn là sẽ không thiếu.
Cái thực phẩm cho người dân.
Sau thông tin thành phố sẽ tăng cường.
Các biện pháp.
Phòng chống dịch kể từ ngày 23 tháng 8.
Do tâm lý lo lắng.
Sáng nay, bà con ra đường rất đông.
mua sắm hàng hóa dẫn đến mất trật tự.
Ảnh hưởng giãn cách xã hội.
Đe dọa lây lan mạnh dịch bệnh.
Chính vì vậy, chính quyền thành phố khẳng định.
Không phong tỏa toàn thành phố 2 tuần tới.
Và không thực hiện tình trạng khẩn cấp.
Về dịch bệnh.
Người dân thành phố cần bình tĩnh.
Tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Để cùng thành phố sớm kiểm soát dịch bệnh.
Đến ngày 15 tháng 9 tới.
Trước thông tin siêu thị và chợ.
Không mở cửa đại trà trong 2 tuần tới.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay ngày 21 tháng 8.
Đã đổ xô đến các điểm mua sắm.
Để tích trữ thực phẩm.
Do lượng khách tập trung đông vào khung giờ cao điểm sáng.
Nên nhiều tuyến đường trên địa bàn bị tắc nghẽn.
Ghi nhận trong ngày hôm nay.
Từ 6 giờ sáng.
Người dân đã xếp hàng dài.
Trước các siêu thị lớn để mua sắm.
Siêu thị MM Mega Market An Phú.
thành phố Thủ Đức.
Chứng kiến cảnh tượng khách dày đặc.
Chờ để vào khu gửi xe.
Lực lượng công an địa phương và dân phòng.
Được huy động để đảm bảo giãn cách.
Cũng như chỉ cho phép người dân có phiếu đi chợ.
Được vào khu vực này.
Những khách vãng lai không có phiếu.
Hoặc phiếu đi chợ không đúng ngày đúng địa bàn.
Được mời về để tránh tụ tập.
Tại hầu như tất cả hệ thống mua sắm.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có cảnh xếp hàng dài chờ tới lượt.
Có nơi xếp hàng đến 5-6 giờ đồng hồ mới tới lượt.
Tâm lý chung của người dân là tích trữ thực phẩm.
Cho 2 tuần cao điểm giãn cách sắp tới.
Lực lượng chức năng vừa phải giải quyết mua sắm an toàn.
Vừa trấn an người dân về đảm bảo thực phẩm.
Đã chuẩn bị cái mua cái lượng hàng để cho.

Cái ngày mà sắp tới.
Tuy nhiên thì đối với địa phương này.
Cũng đã trấn an cho bà con.
Đây là đối với những thực phẩm thiết yếu.
Chỗ các siêu thị.
Là vẫn cung ứng hàng hóa.
Hàng hóa thì cung ứng hàng ngày.
Để tránh tụ tập, đi kiểm tra tất cả các địa bàn.
Những cái điểm mà có cái phát sinh.
Tụ tập đông người thì chúng tôi giải quyết.
Và phải giải thích cho bà con hiểu là.
Hàng hóa thiết yếu.
Vẫn đảm bảo cho bà con.
Trong sáng nay 21 tháng 8.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
phó trưởng bang chỉ đạo phòng chống dịch thành phố
Phan Văn Mãi khẳng định.
Đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Nhu yếu phẩm cho người dân thành phố.
Lực lượng quân đội phối hợp phường xã và siêu thị.
Để phát và mua hộ cho người dân trong 2 tuần tới.
Đồng thời thành phố chuẩn bị 2 triệu túi an sinh.
Đảm bảo nguyên tắc không bỏ sót những trường hợp khó khăn.
chuẩn bị các suất ăn dinh dưỡng cung cấp cho các trường hợp f một
Có hoàn cảnh khó khăn.
Do trung tâm tiếp nhận và hỗ trợ hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ người dân khó khăn bởi dịch Covid-19 thực hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa xin tăng cường.
Cán bộ chiến sĩ quân khu 7.
Y bác sĩ và 30 xe cứu thương.
Số nhân lực này được đề xuất tăng cường từ quân khu 7.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Tại tp hcm theo chỉ đạo của chính phủ.
Theo đó, Sở Nội vụ tp Hcm vừa trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đề xuất Bộ Quốc phòng và Bộ Tổng tham mưu.
Xem xét tăng cường hơn 6 người cho tp hcm.
Trong đó có 4.000 cán bộ chiến sĩ chủ lực của quân khu.
7, 400 bác sĩ, 1.600 nhân viên y tế khác.
Mươi xe cứu thương kèm 30 tài xế.
Và 30 nhân viên y tế theo xe cứu thương cấp cứu.
Số nhân lực được đề xuất tăng cường từ quân khu 7.
nhằm đẩy nhanh tiến độ kiểm soát dịch bệnh covid mười chín
Tại tp hcm theo chỉ đạo của chính phủ.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh đã huy động nhiều nguồn lực.
Từ lực lượng y tế thành phố.
Sinh viên, giảng viên của các trường đại học.
Cao đẳng chuyên ngành trên địa bàn thành phố và các tỉnh.
Trong hệ thống các cơ sở điều trị covid mười chín.
Theo mô hình tháp 3 tầng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tầng 2 là các bệnh viện được chuyển đổi công năng.
Chuyên tiếp nhận điều trị COVID-19 có triệu chứng.
Tại các bệnh viện này thì nhu cầu về các trang thiết bị y tế.
Như là máy trợ thở, máy tạo oxy, máy đo nồng độ oxy sp 2 là rất lớn.
Theo kinh nghiệm điều trị từ các nước tiên tiến.
Việc áp dụng liệu pháp oxy từ sớm.
Bệnh nhân Covid 19 sẽ tránh được việc phải đặt nội khí quản.
Và tăng tỷ lệ sống sót.
Và cũng từ thực tế tại các bệnh viện dã chiến thu dung.
Khi bệnh nhân bắt đầu chuyển biến nặng.
Sẽ không đủ thời gian chờ để chuyển lên tuyến trên.
Thì máy trợ thở và máy tạo.
Oxy lưu lượng cao sẽ là giải pháp hữu hiệu.
Trong việc chữa trị kịp thời cho nhiều bệnh nhân.
Góp phần ngăn chặn bệnh diễn biến nặng.
Và giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Số lượng mà bệnh nhân trở nặng.
Cũng tầm khoảng hai mấy tới 30 bệnh nhân.
Hiện tại là đang thở oxy.
Mà nó cứ phải chia cái nguồn oxy ra.
Tại mình không có đủ cái bình oxy.
Hiện tại là nếu mà được hỗ trợ những cái bình oxy.
Những cái máy tạo oxy này.
Thì hỗ trợ tụi em được một phần.
Đối với bệnh viện dã chiến số 8.
Thì sự nâng tầng từ tầng 1.
Lên tầng 2, hiện nay là lên tầng 3.
Thì sự đồng hành của các doanh nghiệp.
Về các trang thiết bị.
Đặc biệt là các trang thiết bị.
Và thuốc men cho bệnh nhân nặng là rất là cần thiết.
Cụ thể ví dụ như những cái máy thở chẳng hạn.
Hoặc là những cái vật tư y tế tiêu hao.
Sử dụng cho máy thở.
Là rất cần thiết trong giai đoạn này.
Thời gian qua, các doanh nghiệp lớn của Việt Nam.
Cũng đã tích cực đóng góp.
Nhiều thiết bị y tế cho các bệnh viện.
Tp hcm và các tỉnh thành.
Trong đó tập trung hỗ trợ các máy thở, máy tạo oxy.
Tập đoàn Vingroup, ngân hàng VPBank.
Với hàng ngàn máy thở.
Và máy thở xâm nhập.
Đã bàn giao cho Bộ Y tế.
Tập đoàn Phương Trang với hai hệ thống xét nghiệm.
Gần 400 máy thở cao cấp.
Hơn 8.000 máy tạo oxy lưu lượng cao.
Máy đo nồng độ oxy SPO2.
Và hàng trăm ngàn thiết bị, vật dụng y tế khác.
Tất cả đều với mong muốn được chung tay.
Cùng các cơ quan quản lý nhà nước.
Đồng hành với ngành y tế và người dân.
Có thêm các trang thiết bị y tế.
phục vụ công tác điều trị covid mười chín
Nhanh chóng vượt qua đại dịch.
Sớm ổn định cuộc sống.
Trước tình trạng một số tài xế sử dụng.
Giấy giả cấp mã QR code.
Đi vào luồng xanh và lợi dụng.
Các loại giấy tờ khác để chở hàng hóa và người.
Đi vào khu vực cách ly phong tỏa.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đang tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm.
Thực tế thời gian qua cho thấy.
Việc triển khai luồng xanh đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho phương tiện vận tải hàng hóa công nhân chuyên gia.
Lưu thông qua các địa phương đang áp dụng giãn cách.
Theo chỉ thị 16.
Góp phần đảm bảo hàng hóa thiết yếu phục vụ nhân dân.
Và chuỗi sản xuất trong nước không bị đứt gãy.
Tuy nhiên mỗi ngày có hàng chục phương tiện.
Có mã QR đi theo luồng xanh như thế này.
Bị lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid.
Yêu cầu phải quay đầu để đi đúng tuyến đường đã đăng ký. Với những cái xe lần đầu thì mình sẽ quét mã QR trên xe.
Thì người ta có thể đưa xuống cho mình.
Hoặc là mình tới xe mình.
Người ta dán sẵn trên xe thì mình tới mình quét.
Rồi mình kiểm tra xe.
Kiểm tra thùng xe.
Coi chứa đúng hàng người ta ấy không.
Rồi đối với những xe mình nghi ngờ thôi.
Còn không thì cứ tạo điều kiện người ta qua.
Rồi với những xe mà qua đằng sau.
Thì anh em có một cái group chat với nhau.
Trong đó những cái xe nào qua rồi thì mình nhắn trên đó.
Rồi sau này xe đó qua lần nữa.
Thì mình chỉ cần nghi ngờ.
Nếu mình nhớ.
Thì mình kiểm tra lên trên group đó.
Có số xe đó là được.
Thì mình sẽ tạo điều kiện cho qua luôn.
Mình chỉ kiểm tra lại giấy test Covid thôi.
Còn đủ trong thời hạn 72 tiếng thì mình giải quyết cho qua.
Dù trên địa bàn tỉnh Đồng Nai chưa xuất hiện tình trạng.
Lái xe sử dụng giấy giả để chứng nhận phương tiện cấp mã qr.
Đi theo luồng xanh.
Tuy nhiên, việc tăng cường kiểm tra giám sát.
Và xử lý đối với phương tiện có mã qr đi theo luồng xanh vi phạm.
Là rất cần phải thực hiện.
có như vậy công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Trên địa bàn mới đạt hiệu quả.
Hạn chế tối đa các phương tiện có mã qr đi theo luồng xanh.
Có thể là trung gian làm lây lan dịch bệnh.
Cùng với các giải pháp quyết liệt.
Trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hà Nội đưa vào vận hành tổng đài một.
Đây là kênh kết nối, tiếp nhận phản ánh.
Giải đáp kiến nghị của công dân tổ chức trên địa bàn thành phố.
Tổng đài 1022 được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì thực hiện.
Bắt đầu hoạt động chính thức.
từ ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
từ ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Với bốn nhánh.
Nhánh 1 bấm phím 1 kết nối đến trung tâm cấp cứu 115.
Nhánh 2 bấm phím 2 kết nối đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Nhánh 3 bấm phím 3 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nhánh 4 bấm phím 4 kết nối đến Sở Thông tin và Truyền thông.
Để phản ánh về vi phạm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, tất cả người dân nếu gọi từ số cố định nội hạt.
Bấm gọi trực tiếp số 1025.
Từ số liên tỉnh.
Số di động.
bấm quay số hai trăm bốn mươi một nghìn hai mươi hai
Cước cuộc gọi từ các nhà mạng Vinaphone, Mobifone, Viettel và Vietnam Mobile.
Sẽ miễn cước cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Thưa quý vị.
Từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng và chữa bệnh liên quan đến hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao.
Các đối tượng sẽ lợi dụng để thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm.
Vừa phát hiện triệt xóa một đường dây sản xuất, buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp hcm.
vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Sinh năm 1975.
thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đồng bọn có dấu hiệu buôn bán thuốc tân dược không rõ nguồn gốc.
Thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc khan hiếm trên thị trường hiện nay.
Có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8.
Trinh sát phát hiện Thuận chở một thùng cắt tông.
Nghi vấn có chứa thuốc tân dược giả.
Nên đã tiến hành kiểm tra.
kết quả phát hiện có một trăm năm mươi hộp thuốc điều trị covid mười chín
Hiệu Tơ Pin Coden.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả.
Do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất.
Rồi bán ra thị trường để kiếm lời. Là có nghĩa thì người ta đặt bao bì cho em thì lâu rồi.
khám sách khẩn cấp tại ba địa điểm
làng nơi sản xuất tàng trữ buôn bán thuốc tân dược giả

công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu
Công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu, hơn
hơn sáu trăm ba mươi viên thuốc tân dược giả
Các loại và công cụ, phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Năm kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận.
Và triệu tập làm rõ đối với 8 đối tượng khác.
Có liên quan để điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 18 tháng 8.
Phòng cảnh sát kinh tế cũng phối hợp với.
Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành.
Quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên.
và Đặng Khánh Dư làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười chín.
460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabotan.
700 hộp F Faragan.
Và nhiều thuốc tân dược, vitamin, thuốc sương mũi.
Không có hóa đơn chứng từ.
Từ việc phát hiện khám phá đường dây sản xuất.
Buôn bán thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc nêu trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp hcm.
Đã góp phần ngăn chặn kịp thời.
Việc đưa số hàng giả này ra tiêu thụ trên thị trường.
Vừa qua tại chốt kiểm soát dịch bệnh số 20.
Tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Thuộc địa bàn xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ một xe tải.
Chở số lượng lớn bánh trung thu nhập lậu.
Với thủ đoạn mới là lợi dụng.
Xe ưu tiên hoạt động trên luồng xanh.
Để vận chuyển hàng lậu.
Hơn 8 tấn bánh trung thu có nguồn gốc xuất xứ.
Nước ngoài này chưa đủ điều kiện tiêu thụ.
Tại thị trường Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình.
Được hóa đơn chứng tử hợp lệ cho lô hàng.
Và giấy xác nhận công bố chất lượng của cơ quan chức năng.
Xe tải này được cấp phép ưu tiên hoạt động.
Trên luồng xanh thì chỉ đi được.
Thì chỉ được di chuyển.
Trên tuyến quốc lộ 1 từ Lạng Sơn đến Ninh Thuận.
Nhưng tài xế xe tải đã đánh xe.
Lên Lào Cai để bốc hàng lậu.
Toàn bộ hơn 200.000 chiếc bánh trung thu.
Đã bị cơ quan chức năng thu giữ.
Để mang đi tiêu hủy.
Dịch Covid-19 bùng phát mạnh trở lại.
Khiến cho nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách.
Doanh nghiệp dừng sản xuất.
Ngành dệt may hiện đang đối mặt với những khó khăn.
Chưa từng có.
Và dự báo khó có thể đạt được.
Con số xuất khẩu năm hai nghìn.
Như dự kiến là 39 tỷ đô la Mỹ.
Dịch COVID-19 đang bùng phát ở khu vực phía Nam.
Có thể làm gián đoạn chuỗi cung ứng.
do các công ty không thể đạt được
Không thể vận chuyển nguyên liệu.
Và thiếu nguồn nhân lực để đảm bảo thời gian giao hàng.
Ngoài ra, việc thực hiện giãn cách xã hội.
Kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kinh doanh.
Của các công ty dệt may.
Với khoảng 50% nhà máy đặt tại miền Nam.
Hiện tỷ lệ nhà máy phải đóng cửa.
Đã lên tới 35.
Do không đủ kinh phí để thực hiện.
Ba tại chỗ.
Dệt may Việt Nam đối mặt với thách thức thiếu hụt lao động.
Và tỷ lệ tiêm vaccine cho ngành vẫn thấp.
Trong kịch bản tích cực.
Nếu dịch COVID-19 được kiểm soát vào cuối tháng 8 này.
Kim ngạch xuất khẩu của ngành.
Trong năm 2021.
Chỉ đạt từ 32 đến 33 tỷ đô la Mỹ.
Hoàn thành 84% kế hoạch cả năm.
Thưa quý vị khán giả.
Thời điểm này, trước tình hình diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Nhiều biện pháp đã nhanh chóng được triển khai.
Nhằm vừa duy trì sản xuất.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Mô hình ba tại chỗ, sản xuất, cách ly, ăn nghỉ.
Tại chỗ và một cung đường.
Hai điểm đến đã đạt hiệu quả tích cực.
Tại Bắc Ninh và Bắc Giang trước đây.
Tuy nhiên thì khi triển khai áp dụng.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Lại có không ít những bất cập gây khó khăn cho nhiều doanh nghiệp.
Hiện nay thì các ban bộ ban ngành.
Và các địa phương đang tích cực tháo gỡ khó khăn.
Cho doanh nghiệp để triển khai linh hoạt.
Các mô hình sản xuất phù hợp.
Trong khi thời gian áp dụng kéo dài, đây là vấn đề gây khó.
Cho hầu hết các doanh nghiệp.
Ở các tỉnh thành phía Nam.
Khi triển khai mô hình ba tại chỗ.
Trong khi đó, điều kiện hoạt động sản xuất.
Của các doanh nghiệp tại đây.
Cũng rất khác với tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Khi số lượng công nhân lớn đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Khó khăn của chúng tôi đó là không phải tất cả công nhân.
Chịu ở trong nhà máy.
Vì vậy ảnh hưởng đến tiến độ và hiệu quả sản xuất.
Chúng tôi đã phải dành rất nhiều tiền.
Để sắp xếp cho công nhân ở trong nhà máy.
Vì không thể đóng cửa nhà máy.
Còn khách hàng còn đơn hàng.
Nhưng nếu kéo dài thì sẽ rất khó khăn.
Nếu mà xét test nhanh.
Thì là có 250 ngàn, 260 ngàn một lần.
Mà một tuần phải làm hai lần.
Còn tiền ăn.
Trước chúng ta chỉ lo cho một bữa người lao động.
Bây giờ phải là 3 bữa.
Rồi bữa phụ.
Tối mà họ có đói thì họ có cái để mà ăn.
Những cái chi phí đó cũng phát sinh.
Trước những vấn đề tồn tại.
Bất cập sau một thời gian.
Triển khai tại các tỉnh thành phía Nam.
Hiện nay, Bộ Công Thương và Bộ Y tế.
Đang phối hợp để đưa ra các hướng dẫn.
Quy trình cụ thể trong từng trường hợp.
Nhằm kịp thời xử lý các vướng mắc.
Để hỗ trợ doanh nghiệp duy trì sản xuất.
Sản xuất thì là tốt.
Và phải làm, đó là cái mục tiêu.
Mà Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã đề ra.
Nhưng trước hết chúng ta phải chống dịch.
Và chính vì vậy, Bộ Y tế có vai trò hết sức quan trọng.
Trong cái việc đưa ra.
Những cái quy định.
Phù hợp và để có thể vừa chống dịch.
Nhưng chúng ta vẫn có thể tiếp tục được sản xuất.
Thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục.
Phối hợp với Bộ Y tế để sớm nhất.
Để có thể ban hành cái văn bản.
Như tôi đánh giá là cũng hết sức là quan trọng.
Và mang lại hiệu quả thiết thực.
Cho cái việc vừa chống dịch.
Nhưng vẫn đảm bảo được sản xuất công nghiệp.
Và phát triển kinh tế.
Theo công văn mới nhất của Bộ Y tế.
Về việc phòng chống covid mười chín.
Tại cơ sở lao động sản xuất kinh doanh.
Các địa phương doanh nghiệp được chủ động.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo các chuyên gia.
Việc không ấn định mô hình ba tại chỗ.
Hay một cung đường hai điểm đến ở một địa bàn.
Một ngành nghề mà để doanh nghiệp.
Chủ động lên phương án và chịu trách nhiệm.
Căn cứ trên các yêu cầu phòng chống dịch chung.
Là phù hợp.
Có thể mở rộng thêm.
Mở rộng thêm những công cụ khác.
Những cách thức khác có thể áp dụng.
Và trên cơ sở những quy chuẩn.
Điều kiện tiêu chuẩn.
Và quy trình do.
Bộ Y tế ban hành và hướng dẫn.
Việc ban hành hướng dẫn này.
Cũng là một khung.
Không nhất thiết phải có.
Chỉ có một là cách thức.
Và doanh nghiệp tự xây dựng phương án.
Xây dựng phương án.
Trên cơ sở là cùng với.
Các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt là sở y tế ở địa phương.
Và các trung tâm kiểm soát dịch bệnh.
Cùng phối hợp để đưa ra.
Một cái phương án an toàn.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương.
Tránh để xảy ra tình trạng trồng chéo.
Nhiều đơn vị chức năng kiểm tra một doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh.
Dịch bệnh covid mười chín.
Có thể sẽ còn kéo dài.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần phát huy sự chủ động.
Và linh hoạt trong mọi tình huống.
Để bám sát mục tiêu, vừa duy trì sản xuất.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Vâng, hiện nay thì các doanh nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang đề xuất.
Triển khai thực hiện mô hình hai tại chỗ.
Một vùng xanh.
Theo đó thì công nhân sẽ sản xuất tại chỗ.
Ăn uống tại chỗ nhưng ngủ ở vùng xanh là khu an toàn.
Doanh nghiệp áp dụng mô hình ba tại chỗ.
Hiệu quả thì sẽ vẫn tiếp tục duy trì.
Để đảm bảo sản xuất.
Vào thời điểm này thì một số giải pháp phòng chống dịch.
Có thể gây ra những khó khăn cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh xong thì các ngành chức năng.
Vẫn đang nỗ lực để tạo điều kiện tốt nhất.
Cho các doanh nghiệp để duy trì hoạt động.
Không để đứt gãy chuỗi sản xuất.
Và sớm hồi phục sau khi làn sóng dịch bệnh đi qua.
Thời gian tới.
Một số địa phương vẫn sẽ tiếp tục thực hiện.
Các biện pháp giãn cách xã hội.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Điều này sẽ tác động không nhỏ đến việc lưu thông.
Cung ứng và phân phối hàng hóa phục vụ sản xuất.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn này.
Cần sự vào cuộc thống nhất.
Của các ban ngành và các địa phương.
Không để đứt gãy trong việc lưu thông hàng hóa.
Hàng hóa ở đây theo diện rộng.
Chứ không phải chỉ có là.
Các mặt hàng thiết yếu.
Là bởi vì.
Khi chúng ta ngắt quãng một cái.
Thì chắc chắn là dòng chảy của hàng hóa.
Và hàng hóa như thế.
Nó bị cắt đứt.
Cắt đứt như thế thì chắc chắn là.
Ảnh hưởng đến cái đứt gãy về.
Về sản xuất.
Như vậy ở đây chúng ta cần phải rất là linh hoạt.
Điểm thứ hai là giữa các địa phương.
Phải duy trì được cái giao lưu hàng hóa.
Các địa phương khác nhau.
Mức độ dịch bệnh khác nhau.
Cái việc mà kiểm soát này.
Là phải trên một nguyên tắc chung.
Là đảm bảo kiểm soát an toàn dịch bệnh.
Chúng tôi rất là mong muốn.
Và thiết tha đề nghị.
Các địa phương.
Là rất là.
Chia sẻ với cái việc.
Mà chúng ta phải tập trung.
Vào cái mục đích chính và mục tiêu chính.
Đó là chống dịch.
Nhưng chúng ta cũng vẫn phải thực hiện cái mục tiêu kép.
Và đề nghị chúng ta sẽ thực hiện đúng.
Theo các quy định của Chính phủ.
Của các bộ ngành có liên quan.
Đặc biệt là của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Để có thể.
Giúp cho cái việc lưu thông hàng hóa được thông suốt.
Để giúp cho.
Cái việc cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Cũng như là sản xuất kinh doanh.
Nhất là về sản xuất công nghiệp.
Và hoạt động xuất khẩu được.
Hiện nay, các gói hỗ trợ doanh nghiệp.
Cũng đã được chính phủ triển khai.
Với nhiều nhóm giải pháp khác nhau.
Đây được xem là động lực thúc đẩy các doanh nghiệp.
Duy trì sản xuất.
Vì vậy, theo các chuyên gia.
Các ban ngành cần phải đẩy nhanh tiến độ thực hiện chính sách.
Giảm thiểu thủ tục hành chính.
Và có những cách thức linh hoạt để hỗ trợ doanh nghiệp.
Cái việc mà.
Ban hành các chính sách.
Chế độ thì chúng tôi cũng cho rằng.
Nó cần phải được thực thi.
Một cách nhanh nhất.
Nhưng cũng phải đương.
Thực thi một cách tương đối cụ thể.
Và rõ ràng.
Dễ áp dụng với các đối tượng.
Được thụ hưởng.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Các cái doanh nghiệp sẽ là cái người chủ động.
Tiếp cận với các cái chính sách.
Miễn giảm mới.
Của chính phủ.
Để từ đó.
Chuẩn bị sẵn sàng các cái điều kiện.
Các cái thủ tục giấy tờ.
Từ đó nhanh chóng.
Có thể được hưởng các cái ưu đãi.
Địa phương vừa chịu ảnh hưởng nặng nề.
Của dịch bệnh covid mười chín.
Giờ đây đã nhanh chóng phục hồi sản xuất.
Tại các khu công nghiệp.
Doanh nghiệp.
Công nhân đã quay lại hoạt động sản xuất.
Nhiều doanh nghiệp hoạt động với công suất cao hơn.
Nhờ việc chú trọng và nhanh chóng giải quyết.
Các vướng mắc cho doanh nghiệp.
Ban đầu trở lại sản xuất.
Chúng tôi đã gặp phải nhiều khó khăn.
Như sắp xếp chỗ ăn, chỗ ở.
Phương tiện đi lại.
Xét nghiệm COVID-19 cho người lao động.
Kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên, dưới sự hỗ trợ nhiệt tình và tâm huyết của tỉnh Bắc Giang.
Công ty đã nhanh chóng khôi phục lại hoạt động sản xuất.
Chúng tôi nghĩ rằng.
Trong tháng 8 sẽ đạt đủ công suất.
Về lao động và đang có nhu cầu tuyển dụng thêm.
Khoảng 20 lao động.
Có thể thấy.
Sự vào cuộc quyết liệt và quyết tâm cao.
Của chính quyền địa phương cùng cộng đồng doanh nghiệp.
Đã tạo ra những thành quả tích cực.
Được ghi nhận tại Bắc Giang vừa qua.
Cùng với sự đồng hành của chính phủ.
Các bộ ban ngành và các địa phương.
Trong việc xử lý các vướng mắc khó khăn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Thời điểm này, cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng cần đồng lòng, thấu hiểu và chia sẻ.
Để cùng vượt qua dịch bệnh.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.